Thưa quý vị, sau nhiều nỗ lực, 11 nước tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã thống nhất nội dung đàm phán.
Trên cơ sở đó, các nước đã tiến hành rà soát pháp lý, hoàn tất các thủ tục nội bộ để ký kết vào ngày hôm nay mùng 8 tháng 3 tại Santiago của Chile.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP không chỉ tác động đến lĩnh vực kinh tế.
Các chuyên gia kinh tế còn cho rằng hiệp định này sẽ tác động tích cực đến Việt Nam trên nhiều khía cạnh, khẳng định vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cũng như TPP, CPTPP được coi là một hiệp định thương mại tự do FTA tiêu chuẩn cao, không chỉ đề cập tới các lĩnh vực truyền thống như cắt giảm thuế quan đối với hàng hóa.
Mở cửa thị trường dịch vụ, sở hữu trí tuệ, hàng rào kỹ thuật liên quan đến thương mại, mà còn xử lý những vấn đề mới, phi truyền thống như lao động, môi trường, mua sắm của chính phủ, doanh nghiệp nhà nước.
Mặc dù không có Hoa Kỳ, nhưng hiệp định CPTPP vẫn được coi là hiệp định thương mại tự do lớn nhất được kết thúc đàm phán trong thời gian gần đây.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã khẳng định, Hiệp định CPTPP mang lại nhiều lợi ích cho nền kinh tế Việt Nam, đặc biệt là các lợi ích chưa thể tính toán được. Tôi rất vui mừng được cùng với Bộ trưởng cốt lõi của hiệp định này theo hướng giữ nguyên.
Đến từ quá trình thúc đẩy cải cách thể chế. Hiệp định CPTPP tạo ra sự thúc ép rất lớn về cạnh tranh cho cả doanh nghiệp lẫn nền kinh tế, là điều kiện để Việt Nam có tăng trưởng bền vững hơn. Cốt lõi của hiệp định này theo hướng giữ nguyên. Tôi rất là vui mừng được cùng với Bộ trưởng. Khẳng.

Cũng theo các chuyên gia, CPTPP đặt ra cho các doanh nghiệp yêu cầu phải chủ động tìm hiểu luật chơi, nâng cao năng lực quản trị kinh doanh để có thể tồn tại và phát triển trước những sự cạnh tranh từ bên ngoài.
Các doanh nghiệp cần phải làm bốn việc chủ yếu.
Một là nên chủ động tìm hiểu cái nội dung của hiệp định mà có liên quan đến cái doanh nghiệp của mình.
Cái điểm thứ hai là điểm rất quan trọng là phải chú ý đến cái tìm hiểu các thị trường 10 nước sắp tới.
Cái điểm thứ ba, chúng ta phải thay đổi về cơ bản tư duy về cái quản trị doanh nghiệp.
Và cái thứ tư cũng rất quan trọng là cái sở hữu trí tuệ.
Chúng ta cũng nhân cơ hội này để mà xác lập quyền sở hữu trí tuệ chúng ta đối với thương hiệu, đối với các sáng chế phát minh của chúng ta.
Đối với các lít xăng của chúng ta.
Cptpp đánh dấu một bước tiến mới của Việt Nam trên con đường hội nhập sâu rộng hơn, toàn diện hơn trong nền kinh tế toàn cầu.
Việc ký kết CPTPP đánh dấu sự kết thúc cả một chặng đường đàm phán khó khăn với nỗ lực vượt bậc của các nhà thương thuyết.
Và theo đánh giá của các chuyên gia, nó mở ra một chặng đường mới với nhiều cơ hội.
Nhưng cùng với đó là những thách thức mới, những sức ép mới mà chỉ có chủ động vượt qua.
Kinh tế Việt Nam cũng như cộng đồng doanh nghiệp mới có thể đạt được những kết quả như kỳ vọng.
Và mặc dù đã tuyên bố rút ra khỏi hiệp định TPP, nhưng từ đầu năm cho đến nay,
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhiều lần phát đi tín hiệu cả gián tiếp lẫn trực tiếp.
Về khả năng nước Mỹ sẽ quay trở lại với TPP.
Và câu hỏi đặt ra là hiện nay liệu nước Mỹ nếu có thì khi nào sẽ trở lại với TPP?
Đây cũng đang trở thành chủ đề nóng được dư.
Từ đầu năm đến nay, Tổng thống Donald Trump ít nhất hai lần chủ động nêu ra chuyện Mỹ sẽ quay lại hiệp định TPP.
Tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, Tổng thống Trump đã cho biết sẽ cân nhắc đưa Mỹ tái gia nhập TPP.
Nếu như Washington đạt được một số thỏa thuận tốt hơn nhiều so với thỏa thuận trước đây.
Lần thứ hai là trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Australia.
Malcolm Turnbull tại Washington vào ngày 23 tháng 2.
Tổng thống Trump cũng đề cập tới khả năng đưa Mỹ tái gia nhập TPP.
Và gần đây nhất là hôm 27 tháng 2, tại một hội nghị về đầu tư do Phòng Thương mại Mỹ tổ chức.
Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin cũng úp mở về khả năng này.
Mỹ đang cân nhắc việc tái đàm phán TPP.
Tôi đã gặp một số đối tác và chúng tôi bắt đầu có những cuộc thảo luận ở cấp rất cao về TPP.
Tuy nhiên, nhiều nước thành viên của hiệp định CPTPP cho.

Năng Mỹ quay lại TPP trong năm tới là rất khó xảy ra.
Giới phân tích cũng cho rằng không nên kỳ vọng Mỹ sẽ sớm trở lại với TPP khi mà các thông điệp của ông Trump vẫn thể hiện quan điểm nhất quán rằng.
Mỹ bị thiệt thòi trong cuộc đàm phán TPP và cần phải đàm phán lại sao cho có lợi hơn với Mỹ.
Tổng thống Trump nói rằng cần phải có một thỏa thuận tốt hơn.
Song điều này chưa rõ ràng.
Theo tôi, việc Mỹ quay trở lại với TPP cần có thời gian.
Trước mắt, có lẽ Mỹ sẽ tập trung đàm phán những.

TPP. Trước mắt, có thể giải mã những tuyên bố của chính quyền Donald Trump về khả năng Mỹ trở lại TPP kèm theo điều kiện đàm phán nhằm cải thiện hình ảnh của Mỹ trên trường quốc tế.
Đặt nền tảng cho việc cải tạo hệ thống thương mại đa phương trong khu vực và tranh thủ sự ủng hộ từ những cử tri ủng hộ tự do mậu dịch cho cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ.